Cây lọc nước thông minh đã được thành phố Hà Nội lắp đặt và đưa vào sử dụng tại các địa điểm công cộng.
Nhằm phục vụ miễn phí cho nhu cầu của người dân, đặc biệt là vào những ngày cao điểm nắng nóng.
Điều đặc biệt của những chiếc máy lọc nước thông minh này là người sử dụng có thể tùy ý chọn loại nước mà mình muốn.
Qua các phím chức năng trên máy. Màn hình được gắn cả mặt trước và mặt sau của máy, cũng hiển thị ngay chỉ số chất lượng nước.
Những vi chất có lợi cho sức khỏe, đồng thời gợi ý các loại nước đang lựa chọn phù hợp với mục đích sử dụng nào.
Mỗi chiếc máy lọc nước có công suất 100 lít một giờ sẽ đáp ứng được miễn phí nhu cầu sử dụng nước cho người dân.
Đặc biệt là những người lao động và những du khách quốc tế trong những ngày nắng nóng.
Đây là một trong các sản phẩm được chính thức bàn giao trong giai đoạn 3 của dự án xã hội hóa nhà vệ sinh công cộng.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội do đơn vị Vinasing thực hiện và đang tiếp tục được tiến hành lắp đặt tại các tuyến phố trên địa bàn thủ đô.